Sau 2 ngày diễn ra các trận đấu sôi nổi ở vòng loại nội dung đồng đội nam và đồng đội nữ.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân, chiều nay 15 tháng 7, 16 đội xuất sắc đã giành quyền.
Bước vào giai đoạn 2, tranh loại trực tiếp.
Ở nội dung đồng đội nam, trong danh sách 8 đội nhất bảng giành quyền vào tứ kết.
Có tên những đội mạnh như Vicem Hải Dương, Quân đội 1, Hà Nội 1, Khánh Hòa.
Riêng các nhà đương kim vô địch TNT 1 đến với giải năm nay vẫn khẳng định được ưu thế.
Sức mạnh nổi trội của mình qua thành tích thuyết phục ở vòng đấu bảng.
Trong khi đó ở nội dung đồng đội nữ, 8 đội nhất nhì các bảng vào bán kết.
Gồm câu lạc bộ Tp Hcm 1, Vicem Hải Dương, Công an 1, Quân đội 1, TNT, Hà Nội 1, Tiền Giang, Tp Hcm 2.
Trong đó câu lạc bộ Thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang được giới chuyên môn nhận định có khả năng lớn tiến vào bán kết.
Vòng loại trực tiếp sẽ diễn ra vào 19 giờ tối nay.
Kết quả các trận đấu loại trực tiếp, chúng tôi sẽ cập nhật vào bản tin sớm nhất.